Trong trận bán kết lượt về giữa đội tuyển Thái Lan và Malaysia, các cầu thủ Malaysia đã chiến đấu đầy quả cảm.
Cầm hòa 2-2 trên sân của Thái Lan và xứng đáng giành vé vào trận chung kết.
Xin được chúc mừng đội tuyển Malaysia.
Còn đối với đội tuyển Việt Nam thì ngày mai, ngày 6 tháng 12, chúng ta sẽ bước vào trận bán kết lượt về.
Với đội tuyển Philippines trên sân vận động Mỹ Đình.
Và trong buổi tập cuối cùng của hai đội, một đội đã đón nhận tin vui về nhân sự.
Đội còn lại thì đang phải đau đầu khi không có nhiều sự lựa chọn về nhân sự cho trận đấu ngày mai.
Giờ 30 chiều nay, đội tuyển Philippines có buổi tập làm quen với mặt sân trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Theo quan sát, trong buổi tập cuối cùng trước trận bán kết, Philippines có thêm một sự tăng cường về nhân lực.
Như vậy, trong tay huấn luyện viên Eriksson đang có tổng số 18 cầu thủ.
Dù vậy, chiến lược gia người Thụy Điển vẫn gặp khó khăn về lực lượng.
Khi tiền vệ Manuel Ốt bất ngờ gặp phải chấn thương ở buổi tập trước đó và phải tập riêng cùng bác sĩ.
Ngoài việc làm quen với mặt sân, huấn luyện viên Sven Goran Eriksson cũng chỉ đạo các học trò chủ yếu luyện tập phối hợp.
Bóng ngắn, sút xa và các tình huống dàn xếp đá phạt góc.
Dù gặp bất lợi sau trận thua 1-2 ở lượt đi, nhưng các cầu thủ Philippines vẫn thể hiện sự quyết tâm rất cao.
Lội ngược dòng trước đội tuyển Việt Nam tại Mỹ Đình vào tối mai.
Trận bán kết lượt về với đội tuyển Việt Nam chắc chắn sẽ là một trận đấu khó khăn với chúng tôi.
Họ có lợi thế dẫn trước ở lượt đi cùng sự cổ vũ của cổ động viên nhà.
Tuy nhiên, chúng tôi vẫn còn nhiều cơ hội chiến thắng trong trận đấu tối mai.
Điều quan trọng nhất vào lúc này chính là tinh thần đoàn kết của cả đội.
Ngay sau buổi tập của các cầu thủ Philippines, đội tuyển Việt Nam cũng bước vào buổi tập duyệt cuối cùng trước trận đại chiến trên sân nhà.
Trong 15 phút đầu buổi tập, đội tuyển Việt Nam chỉ khởi động làm nóng cơ thể.
Quãng ngắn. Dù vậy, theo ghi nhận, tinh thần của các tuyển thủ đang rất tốt và thực hiện tích cực các bài tập.
Một tin vui trong buổi tập tối nay chính là việc tiền đạo Văn Toàn đã kịp bình phục chấn thương.
Tuy nhiên, theo thông tin từ chiến lược gia người Hàn Quốc Park Hang Seo.
Văn Toàn chỉ có thể ra sân nếu đội tuyển Việt Nam lọt vào chung kết.
Với việc đội tuyển Philippines đang thiếu hụt trầm trọng về nhân lực.
Cùng với lợi thế được chơi trên sân nhà vào tối mai.
Việt Nam đang có cơ hội rất lớn để tiến vào trận chung kết.
Và lập lại kỳ tích vô địch cách đây tròn 10 năm.